Thưa quý vị và các bạn, đêm qua bão Kammuri đã đổ bộ vào khu vực miền Trung của Philippines.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 20 km, đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 7 trong mùa bão lũ năm nay.
Do ảnh hưởng của bão, vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có bán kính gió mạnh từ cấp 6.
Giật đến cấp 8 trở lên là từ vĩ tuyến 11,5 độ vĩ Bắc đến vĩ tuyến 16,5 độ vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 114 độ kinh đông.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh được tăng cường nên từ chiều mai bốn tháng mười hai đến ngày sáu.
Ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật tới cấp 8.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo.
Hoàng Sa, khu vực phía tây của Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật tới cấp 9 khiến cho biển động mạnh.
Riêng vùng biển phía đông của Bắc và giữa Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 9 đến cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua là cấp 11 đến cấp 12, giật tới cấp 15 khiến cho biển động dữ dội.
Chuyển sang thông tin trên đất liền, trong đêm nay và ngày mai.
Toàn bộ Bắc Bộ sẽ duy trì tình trạng ít đến quang mây.
Nhiệt độ trong đêm nay ở các tỉnh vùng núi phía Bắc giảm còn khoảng 11 14 độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng nhiệt độ cũng giảm thấp xuống dưới 16 độ.
Tình trạng rét sâu này còn xuống cả tới khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cũng như là cả Hà Tĩnh.
Với mức nhiệt giảm xuống dưới 17 độ.
Sang đến ngày mai trời ít mây, nắng sớm nên nhiệt độ ngày ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Sẽ tăng lên ngưỡng 22 hai mươi bốn độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trời vẫn còn nhiều mây.
Nhiệt độ khu vực này vẫn sẽ duy trì ở mức thấp trong khoảng từ 21 đến 23 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Còn đối với khu vực các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Lui xuống phía Nam trong đêm nay và ngày mai, thời tiết ở Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục ổn định.
Đêm không có mưa, ngày trời có nắng.
Nhiệt đêm ở Tây Nguyên khá thấp, chỉ khoảng từ 15.
Đến 17 độ, trong khi ở khu vực Nam Bộ nhiều nơi nhiệt độ cũng giảm xuống thấp dưới mức 20 độ.
Sang đến ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên có nắng từ sáng.
Vì thế mà mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên sẽ tăng lên ngưỡng 25 hai mươi tám độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ cũng tăng trở lại lên mức 30 ba mươi hai độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.